Thực hiện các thỏa thuận đã đạt được, Tổng thống Putin nhấn mạnh.
Chuyến thăm chính thức Liên bang Nga lần này của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đã tạo động lực mới đưa quan hệ hợp tác nhiều mặt giữa hai nước phát triển sâu rộng.
Nhận lời mời của Thủ tướng Hungary Viktor Orbán.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng sẽ thăm chính thức Cộng hòa Hungary.
Từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 9 năm 2018.
Chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đến Hungary.
Là sự kiện có ý nghĩa lịch sử.
Là chuyến thăm đầu tiên của Tổng Bí thư Đảng ta đến một nước trong khu vực Trung Đông Âu.
Kể từ sau thời kỳ chuyển đổi thể chế ở những nước này.
Chuyến thăm chính thức Hungary của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Nhằm tạo dấu mốc mới, động lực mới, tầm cao mới trong quan hệ hai nước.
Tăng cường sự hiểu biết, tin cậy lẫn nhau giữa lãnh đạo và nhân dân hai nước Việt Nam Hungary.
Chuyến thăm làm sâu sắc hơn quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt.
Nâng khuôn khổ hợp tác lên đối tác toàn diện với Hungary.
Nhằm tạo bước chuyển biến mới, thực tế hơn trên các lĩnh vực.
Qua đó củng cố và phát huy ảnh hưởng của Việt Nam với khu vực Trung Đông Âu.
Chuyến thăm khẳng định chủ trương của Việt Nam coi Hungary là đối tác truyền thống quan trọng hàng đầu.
Ở khu vực Trung Đông Âu, tranh thủ sự ủng hộ của Hungary đối với một số vấn đề đối ngoại quan trọng.
Tăng cường quan hệ giữa hai đảng cầm quyền.
Làm cơ sở thúc đẩy quan hệ song phương trên những lĩnh vực mà hai bên có tiềm năng và thế mạnh.
Chương trình xin được tiếp tục với các thông tin quan trọng khác.
Thưa quý vị, sáng nay hội nghị các đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách tiếp tục làm việc.
Cho ý kiến vào dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật giáo dục đại học.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tham dự hội nghị.
Một số vấn đề đang đặt ra đối với dự án luật này đó là tự chủ đại học, về tài chính.
Tài sản, lựa chọn mô hình theo ý kiến của nhiều đại biểu.
Mô hình đại học trong đại học do ban soạn thảo lựa chọn đang còn có nhiều tồn tại.
Nếu không được tháo gỡ thì sẽ rất khó được lựa chọn áp dụng.
Tuy nhiên, theo Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, chính việc cho các trường tự chọn mô hình.
Sẽ giải quyết được bất cập hiện nay của các trường đại học.
Cái mô hình của ban soạn thảo có giải quyết được vấn đề bản chất của hai trường đại học quốc gia và ba trường đại học vùng hiện nay không? Thì chúng tôi cũng xin nói rằng kể cả phương án của ban soạn thảo thì cũng không giải quyết được, của ban thẩm định thì cũng không giải quyết được. Mà chính cái phương án của ban soạn thảo đề ra theo nguyện vọng của nhiều trường đại học.
Ở chỗ là bên trong một cơ sở giáo dục đại học, chúng ta tinh thần là giao quyền tự chủ cho cơ sở giáo dục đại học đó.
Thì họ sẽ tự quyết định là cơ cấu ở bên trong, thì chính cái điểm ấy nó mới lại tháo gỡ được căn bản.
Theo cơ quan thẩm tra, vấn đề liên kết là vấn đề phát triển theo đúng xu thế của thế giới.
Và nhà nước thông qua văn bản pháp lý tạo hành lang cho các trường.
Chúng ta có hai trăm mấy chục trường thì chúng ta có giữ hai trăm mấy chục trường.
Khi chúng ta kết lại thành ra những cái hệ thống trường.
Đây là một cái vấn đề được đặt ra.
Khuynh hướng của cái luật khi mà ban soạn thảo gợi ý là thế nào?
Xây dựng các trường cho ra các trường.
Điều thứ hai, tạo hành lang pháp lý để các trường có thể tự nguyện hoặc là được sắp xếp gom lại với nhau.
Ở đây thì nói rõ là trường đại học và đại học đấy thì nó là cái mô hình, cái lý luận là nó như vậy.
Liên kết đó là liên kết mềm hay liên kết cứng?
Là phải xác định rõ. Liên kết của Đại học Quốc gia hiện nay là liên kết cứng.
Còn họ liên kết mềm.
Mà liên kết mềm thì cái quyết định không phải là do ông nhà nước, không phải do chính phủ.
Mà này phải do các trường tự quyết định.
Và hay nói cách khác là tự chủ mới là quyết định liên kết.
Và nhu cầu liên kết là do tự chủ, là thực lực của người ta, là giáo viên của người ta có khả năng để liên kết với nhau hay không.
Học thuật có đủ khả năng để liên thông với nhau được hay không?
Rồi tài chính có đủ khả năng để tham gia các cái hợp đồng liên kết hay không?
Theo ý kiến của một số đại biểu, các trường đại học dù được lựa chọn áp dụng theo mô hình nào.
Cũng cần phải được bảo đảm yếu tố bình đẳng, cùng cạnh tranh và phát triển.
Qua đó góp phần vào việc thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Vừa qua tại thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông đã tổ chức hội nghị sơ kết và gặp mặt điển hình tiên tiến.
thực hiện ngày biên phòng toàn dân giai đoạn hai nghìn chín hai nghìn mười chín
Trong thời gian qua.
Lực lượng biên phòng, quân sự, công an tỉnh Đắk Nông đã thường xuyên phối hợp thực hiện có hiệu quả.
Trong giải quyết các vấn đề bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn biên giới.
Qua hơn 10 năm thực hiện phương án bảo vệ tuyến biên giới trọng điểm.
Bộ đội biên phòng đã bắt xử lý 13 vụ với 64 đối tượng liên quan đến vượt biên, xâm nhập, kích động vượt biên.
Từ năm 2009 đến nay, bằng nguồn vốn của trung ương và địa phương.
Tỉnh Đắk Nông đã đầu tư 36 công trình phát triển kinh tế xã hội.
Kết hợp bảo đảm quốc phòng an ninh ở khu vực biên giới với tổng kinh phí hơn 393 tỷ đồng.
Xây dựng nhiều nhà cho người nghèo, trao tặng 100 con bò giống cho các hộ dân phát triển sản xuất.
Nhân dịp này, Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng Việt Nam.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông đã tặng bằng khen cho 7 tập thể, 11 cá nhân.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Đắk Nông tặng giấy khen cho 17 tập thể, 25 cá nhân.
là những điển hình tiên tiến trong thực hiện ngày biên phòng toàn dân giai đoạn hai nghìn chín hai nghìn mười chín
2009-2019. Trong những năm qua, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị phối hợp với các lực lượng chức năng nước bạn Lào.
Đã triệt phá thành công nhiều ổ nhóm ma túy dọc biên giới.
Đơn vị đã được Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng đánh giá là một trong những đơn vị đứng đầu.
Trong lực lượng bộ đội biên phòng Việt Nam về làm tốt công tác phòng chống ma túy vùng ngoại biên.
Xã Tân Thành, huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị là địa bàn phức tạp.
Về buôn bán và sử dụng ma túy.
Đây cũng là nơi lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị phối hợp với chính quyền địa phương.
Và các ngành chức năng phá thành công hai tụ điểm phức tạp về ma túy.
Trong thời gian tới, chúng tôi tiếp tục phát động các cái phong trào tự cai, tự quản đối tượng ma túy tại cộng đồng.
Là đơn vị đầu tiên trong cả nước thực hiện mô hình vươn xa đánh án ở ngoại biên.
Thời gian qua trên các tuyến biên giới, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Thường xuyên phối hợp với các lực lượng chức năng nước bạn Lào phá thành công nhiều chuyên án về ma túy.
Đối với lực lượng bảo vệ biên giới của nước bạn Lào.
Vừa qua chúng tôi đã phối hợp và đấu tranh có hiệu quả 5 chuyên án về ma túy.
Thu giữ gần 200.000 viên ma túy tổng hợp.
Chúng tôi thường xuyên trao đổi thông tin với biên phòng Việt Nam.
Đặc biệt là hai bên thường xuyên phối hợp với nhau để thiết lập chuyên án.
Triệt phá những đường dây buôn bán ma túy trên biên giới quốc gia của hai nước.
Thực hiện pháp lệnh bộ đội biên phòng.
Những người lính biên cương ở tỉnh Quảng Trị đã phá thành công 74 chuyên án về ma túy.
Khởi tố hàng chục đối tượng, thu giữ 36 bánh heroin.
Hơn 465 viên ma túy tổng hợp và một số loại ma túy khác.
Trong thời gian tới, Bộ đội Biên phòng tỉnh tăng cường công tác nắm tình hình.
Phối hợp chặt chẽ với các lực lượng công an tỉnh Sa Văn Na Khệt.
Công an tỉnh Sa Văn để đấu tranh các đường dây ma túy từ ngoài biên vào nội địa.
Đặc biệt là phát huy cái sức mạnh tổng hợp của quần chúng nhân dân trong cái đấu tranh và tố giác tội phạm.
Trong giai đoạn hiện nay, tình hình buôn bán, vận chuyển và sử dụng ma túy trên biên giới.
Và địa bàn miền núi tỉnh Quảng Trị còn nhiều diễn biến phức tạp.
Trong cuộc chiến cam go này, những người lính biên cương bằng ý chí và quyết tâm.
Luôn bám vững mọi trận địa để truy bắt tận các ổ nhóm buôn bán.
Vận chuyển ma túy, mang lại sự bình yên cho mọi người, mọi nhà và các vùng quê.
Tiếp theo chương trình, huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa vẫn đang bị cô lập hoàn toàn.
Du lịch cán mốc 10 triệu lượt khách quốc tế đến Việt Nam.
Trước tình hình diễn biến thời tiết phức tạp trong thời gian qua đã gây ảnh hưởng không nhỏ tới địa bàn tỉnh Cần Thơ.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Cần Thơ cho biết, hiện trên địa bàn tổng chiều dài.
Các đoạn có nguy cơ sạt lở.
Là gần 155.000 mét với trên 2.600 căn nhà và khoảng 18.400 người cần được di rời.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Cần Thơ nhận định.
Tình hình sạt lở bờ sông trên địa bàn thành phố vẫn còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ, diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là các kênh rạch có mật độ giao thông đường thủy qua lại lớn.
Trước tình hình ngày càng phức tạp, Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn.
Phối hợp với các quận huyện cập nhật, hoàn thiện lại các nội dung báo cáo.
Trong đó tính toán lại các điểm di rời tái định cư cho người dân, đảm bảo thiết thực, khả thi và không lãng phí.
Bên cạnh đó, các sở ngành liên quan cần nghiên cứu thêm các biện pháp hỗ trợ cho người dân.
Điều quan trọng là người dân đồng thuận trong việc di rời và có các điều kiện thuận lợi nhất khi đến chỗ ở mới.
Còn tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long, nước lũ từ Campuchia đổ về rất mạnh, gây ngập nhiều nơi.
Đe dọa đến hàng ngàn hecta.
Lúa thu đông của người dân. Hiện nay công tác bảo vệ lúa thu đông đang được ngành chức năng đồng loạt triển khai.
Trước tình hình cấp bách, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn các tỉnh khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Đang phối hợp cùng các huyện, các ngành liên quan nhanh chóng gia cố đề bao, chuẩn bị sẵn sàng máy bơm rút nước.
Tuyên truyền cho người dân đề cao cảnh giác và theo dõi sát mực nước lũ để chủ động phòng chống.
Quan điểm là nỗ lực hết sức nhằm bảo vệ lúa thu đông. Nếu trường hợp cấp bách, lũ dâng cao thì sẽ chọn phương án cứu từng khu vực, từng ô bao, không để thiệt hại tràn lan.
Đồng thời tiến hành ra soát, xây dựng các kịch bản ứng phó khi đỉnh lũ ở mức báo động 2, báo động 3.
Và nếu xảy ra tình trạng vượt báo động 3 thì sẽ ứng phó thế nào, xây dựng kịch bản khắc phục sạt lở bờ sông, di rời dân cư.
Trong vụ thu đông năm 2018 tại tỉnh Đồng Tháp.
Lúa xuống giống muộn hơn mọi năm, thế nhưng tình hình nước lũ lại tiếp tục lên nhanh nên nhiều diện tích có nguy cơ bị nước lũ đe dọa.
Trước tình hình này, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Tháp đã chỉ đạo ngành chức năng và bà con nông dân dừng ngay việc xuống giống vụ thu đông ở các địa phương.
Tập trung vận động người dân, huy động phương tiện thu hoạch nhanh những diện tích lúa giai đoạn chín, nhất là những ô bao có nguy cơ bị ngập nước.
Thưa quý vị, những ngày qua.
Huyện vùng.
Cao biên giới Mường Lát của tỉnh Thanh Hóa đã bị ảnh hưởng bởi đợt mưa lũ lớn chưa từng có. Hiện Mường Lát vẫn đang bị cô lập hoàn toàn.
Trước mắt, huyện đang nỗ lực để tiếp tế cứu đói bà con nhân dân.
Tính đến ngày 6 tháng 9, huyện Mường Lát vẫn đang bị cô lập với miền xuôi. Hiện vẫn còn 96 điểm sạt lở với khối lượng đất đá khoảng 2 triệu mét khối trên quãng đường 30 km từ xã Nhi Sơn đến thị trấn Mường Lát.
Hàng chục căn nhà bị nước lũ cuốn trôi hoàn toàn.
Nhiều căn bị sập đổ vùi lấp, hàng trăm con gia súc gia cầm bị thiệt hại, hàng chục hecta hoa màu, ao cá của bà con nhân dân cũng bị nước lũ và đất đá vùi lấp.
Các lực lượng chức năng và chính quyền địa phương khẩn trương di rời các hộ dân đến nơi an toàn.
Nên là cái hệ thống giao thông đã bị chia cắt và cái hệ thống thông tin đã bị gián đoạn. Do vậy mà cái công tác chỉ đạo khắc phục gặp rất nhiều cái khó khăn.
Song với cái tinh thần trách nhiệm cao thì chúng tôi cũng đã phối.
Hợp với các sở, ban ngành, các lực lượng đứng chân trên địa bàn, huy động tối đa các lực lượng, các phương tiện và máy móc tập trung khắc phục những cái sự cố và tập trung tìm kiếm những người mất tích để sớm ổn định cuộc sống và sinh hoạt của đồng bào trên địa bàn.
Cán bộ xã và nhân dân đưa đồ ăn, nước uống và các vật dụng sinh hoạt hàng ngày tới bến.
Lực lượng công an chở hàng trên sông Mã đã phối hợp với quân đội chuyển hàng tới những địa phương khó tiếp cận.

phối hợp với các sở ban ngành các lực lượng đứng chân trên địa phương huy động tối đa các lực lượng đứng chân trên địa phương
phối hợp với các sở ban ngành các lực lượng đứng chân trên địa phương huy động tối đa các lực lượng đứng chân trên địa phương
Tới, tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ đạo người dân các địa phương thu hoạch nhanh lúa hè thu trước mùa mưa lũ, đặc biệt đối với cây lúa phải chỉ đạo đôn đốc bà con nông dân tập trung thu hoạch nhanh gọn với phương châm xanh nhà hơn già đồng, kiên quyết không để lúa chín bị ngập khi mưa lũ xảy ra, phấn đấu thu hoạch cơ bản xong các diện tích lúa hè thu trước ngày 15 tháng 9 năm 2018 nhằm tránh thiệt hại do bão lũ.
Thưa quý vị, hơn 4 tháng sau khi tạm ngừng thi công do vướng thủ tục và thiếu vốn, dự án giải quyết ngập do triều cường khu vực thành phố Hồ Chí Minh có xét đến yếu tố biến đổi khí hậu giai đoạn 1 vẫn chưa thể tái thi công trở lại.
Dự án tạm ngưng tiến độ do ngân hàng ngừng giải ngân vốn. Sau đó, chủ đầu tư và chính quyền thành phố Hồ Chí Minh đã nhiều lần ngồi lại tháo gỡ vướng mắc để dự án sớm tái thi công.
thành phố đã ký xác nhận phụ lục thủ tục và thiếu vốn
Thanh toán giải ngân theo hồ sơ của ngân hàng. Tuy nhiên đến nay, tất cả các hạng mục thuộc dự án vẫn án binh bất động.
Vậy thôi thì mình chỉ thấy vậy mình nói vậy thôi. Dự án 3 năm nhưng mà từ năm tính cho 2016 đi thì tới cuối năm 2018 nó sẽ xong. Nhưng mà rốt cuộc bây giờ tới nay là chưa thấy gì hết, thì có thể kéo dài thêm 2-3 năm nữa cũng chưa xong. Diễn biến thời tiết tại thành phố ngày càng khó lường, tình trạng ngập nước xảy ra liên tục, ảnh hưởng lớn đến đời sống người dân.
Trong khi đó, dự án chống ngập cho khu vực rộng 507 km² với 6,5 triệu dân thuộc bờ hữu sông Sài Gòn và trung tâm thành phố vẫn chưa thể thi công trở lại.
Trong động thái mới nhất, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã thành lập đoàn kiểm tra, đánh giá toàn diện lại dự án này, phục vụ công tác thẩm định, phê duyệt điều chỉnh dự án đầu tư theo đúng quy định hiện hành.
Trước đó không lâu, Ủy ban Nhân dân thành phố đã kiến nghị Thủ tướng Chính phủ xem xét, chủ trì cuộc họp với các bộ ngành liên quan để giải quyết những vướng mắc xung quanh dự án chống ngập quy mô lớn này.
Trước khi ngừng thi công, dự án đạt tiến độ 72,4%.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, Bộ Kế hoạch và Đầu tư, lượng khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 8 năm 2018 ước đạt là trên 1,3 triệu lượt.
Với số liệu mới cập nhật cho thấy tổng số lượt khách quốc tế đến nước ta trong 8 tháng đầu năm đã tăng lên 10,4 triệu lượt, tăng 22,8% so với cùng kỳ năm trước.
Trong số du khách này có tới 80% đến bằng phương tiện đường không, các thị trường lớn nhất là khách Trung Quốc, Hàn Quốc, Nhật Bản và Mỹ.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vừa phê duyệt chương trình Sức khỏe Việt Nam với mục tiêu chung là xây dựng môi trường hỗ trợ.
Tăng cường năng lực cho mỗi người dân, thực hiện tốt công tác quản lý chăm sóc sức khỏe toàn diện để nâng cao sức khỏe, tầm vóc, tuổi thọ và chất lượng cuộc sống của người Việt Nam.
Chương trình hướng đến ba mục tiêu cụ thể là bảo đảm chế độ dinh dưỡng hợp lý, tăng cường vận động thể lực để cải thiện tầm vóc và nâng cao sức khỏe cho người dân.
Nâng cao nhận thức, thay đổi hành vi của mỗi người dân và cộng đồng để chủ động dự phòng các yếu tố nguy cơ phổ biến đối với sức khỏe nhằm phòng tránh bệnh tật, bảo vệ sức khỏe cho cá nhân, gia đình và cộng đồng.
Thực hiện quản lý chăm sóc sức khỏe liên tục lâu dài tại tuyến y tế cơ sở để góp phần giảm gánh nặng bệnh tật, tử vong và nâng cao chất lượng cuộc sống cho nhân dân.
Chương trình được triển khai trên quy mô toàn quốc từ năm 2018, 2030, từ năm 2031 trở đi, căn cứ thực trạng, nhu cầu và kết quả thực hiện của chương trình đã triển khai để xác định mục tiêu.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Y tế đã tổ chức hội nghị nâng cao chất lượng trạm y tế xã phường hoạt động theo nguyên lý y học gia đình dựa trên mô hình 26 trạm y tế điểm tại các tỉnh phía Bắc.
Để nâng cao chất lượng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế tại tuyến cơ sở.
Bộ Y tế đã lựa chọn xây dựng thí điểm 26 trạm y tế của 8 tỉnh, đúng mô hình chuẩn theo nguyên lý y học gia đình.
Sau một thời gian triển khai và làm thí điểm tại các tỉnh, thành phố, cho thấy mô hình kết hợp chăm sóc sức khỏe theo nguyên lý y học gia đình giúp người dân tiếp cận tốt hơn các dịch vụ y tế cơ bản, nâng cao chất lượng ngay tại địa bàn sinh sống, thực hiện tốt phương châm phòng bệnh hơn chữa bệnh.
Tại hội nghị, các đại biểu tiến hành thảo luận và tổng kết các nhiệm vụ, giải pháp cụ thể của chính quyền, các đơn vị y tế và các ban ngành địa phương để nâng cao chất lượng hoạt động của các trạm y tế xã theo nguyên lý y học gia đình.
Từ thành công của các mô hình điểm nhằm nhân rộng ra cả nước để đạt mục tiêu đến năm 2020, ít nhất 90% số trạm y tế xã có đủ điều kiện khám, chữa bệnh bảo hiểm y tế, thực hiện được tối thiểu 80% danh mục dịch vụ kỹ thuật của tuyến xã.
Và đến năm 2025, tất cả trạm y tế xã có đủ điều kiện khám chữa bệnh bảo hiểm y tế và thực hiện được đầy đủ các nội dung của chăm sóc sức khỏe ban đầu.

Kremlin ngày hôm qua đã bác bỏ cáo buộc của Anh rằng Nga có liên quan tới vụ đầu độc cựu điệp viên người Nga Sergei Skripal và con gái.
Phát biểu với phóng viên, người phát ngôn Điện Kremlin Dmitry Peskov nêu rõ Moscow một lần nữa tuyên bố không giới lãnh đạo cấp cao, cấp thấp hơn hay bất kỳ đại diện chính thức nào đã và đang liên quan tới sự kiện tại Salisbury.
Mọi đề xuất theo hướng này hoặc các cáo buộc đều không thể chấp nhận được.
Hôm 5 tháng 9, Anh đã buộc tội vắng mặt hai công dân Nga trong vụ đầu độc cựu điệp viên người Nga Sergei Skripal và con gái Yulia tại thành phố Salisbury của Anh. London cho rằng.
hôm năm tháng chín anh đã buộc tổng thống
Buộc vô căn cứ. Ứng cử viên cánh hữu Brazil, ông Jair Bolsonaro đã bị một kẻ lạ mặt đâm dao vào bụng khi đang vận động tranh cử trong ngày 6 tháng 9. Rất may là ông không bị thương nặng và đang trong tình trạng hồi phục.
Ông Jair Bolsonaro, ứng cử viên cánh hữu bị đâm dao vào bụng khi đang vận động tranh cử tại thành phố Juiz de Fora, bang Minas Gerais. Cảnh sát đã bắt giữ một nghi phạm tại hiện trường.
Con trai ông Bolsonaro cho biết vết thương không nghiêm trọng, song phải mất 2 tháng để hồi phục.
Bolsonaro là người đang dẫn đầu trong các cuộc khảo sát trước cuộc bầu cử diễn ra vào tháng tới.
Giới phân tích nhận định, cuộc bầu cử tổng thống ở Brazil được cho là sẽ khó có thể dự đoán ai sẽ là người thắng cuộc.
Nhiều cuộc điều tra tham nhũng chính trị đã kết tội nhiều chính trị gia và doanh nhân hàng đầu của nước này, gây chia rẽ trong cử tri.
Bộ Ngoại giao Mỹ vừa công bố áp đặt trừng phạt tài chính đối với 4 cá nhân cùng 5 thực thể với cáo buộc các đối tượng này đã tạo điều kiện cho các hoạt động chuyển vũ khí và.
Nhiên liệu cũng như là có các trợ giúp khác về tài chính và vật chất cho chính quyền Damascus của Syria.
Theo tuyên bố của Bộ Ngoại giao Mỹ, các cá nhân bị trừng phạt là các công dân Syri và Liban, trong khi các thực thể bị trừng phạt gồm các công ty ở Syri, Liban và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất.
Trong một tuyên bố khác, Bộ Tài chính nêu rõ các đối tượng trừng phạt nói trên dính líu tới các giao dịch với chính phủ Syri và tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Theo đó, tất cả các tài sản của những cá nhân và thực thể trên thuộc phạm vi thẩm quyền của Mỹ sẽ bị phong tỏa. Đồng thời, các cá nhân và các tổ chức của Mỹ bị cấm giao dịch với các đối tượng này.
Hôm qua, Bộ trưởng đàm phán Brexit của Anh, ông Dominic Raab đã có cuộc gặp với trưởng đoàn đàm phán Brexit của Liên minh châu Âu EU, ông Michel Barnier, nhằm tiếp tục thảo luận về tương lai quan hệ giữa Anh và
Sau khi Quốc hội Anh thông báo sẽ dựa trên những thông tin đầy đủ và xác thực nhất để đưa ra những quyết định rõ ràng và cụ thể đối với nội dung tương lai quan hệ giữa Anh và EU khi bỏ phiếu thỏa thuận Brexit.
Trước đó, ông Raab cũng lên tiếng bác bỏ những nhận xét cho rằng kế hoạch Brexit của chính phủ Anh đã bị chết yểu sau khi vấp phải một số phản đối tại EU và một số nghị sĩ thuộc các đảng phái khác nhau trong Anh, đồng thời khẳng định thỏa thuận Brexit không chỉ tốt cho Anh mà còn cho cả EU.
Chỉ còn chưa đầy 7 tháng nữa là tới thời điểm.
Anh rời khỏi EU vào tháng 3 năm 2019.
Tuy nhiên, hai bên vẫn chưa thống nhất quan điểm về một thỏa thuận rời khỏi khối, trong bối cảnh chưa tìm được tiếng nói chung đối với một số vấn đề quan trọng.
Cũng trong ngày hôm qua, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron và lãnh đạo ba nước gồm Bỉ, Hà Lan và Luxembourg đã nhóm họp để thảo luận về tương lai của Liên minh châu Âu.
Hội nghị diễn ra trong bối cảnh Tổng thống Pháp đang nỗ lực vận động hỗ trợ cho các cải cách đầy tham vọng của ông đối với EU.
Bao gồm tăng cường hợp tác về an ninh, nhập cư và kinh tế.
Tuy nhiên, các nước EU khác cũng hoài nghi về chương trình nghị sự của ông Macron trong bối cảnh chủ nghĩa dân tộc đang ngày càng chiếm ưu thế.
Và các nhà lãnh đạo đang bất đồng quan điểm về cách xử lý làn sóng người di cư từ châu Phi, Trung Đông và châu Á.
Các nhà lãnh đạo châu Âu sẽ họp vào ngày 20 tháng 9 tại Salzburg của Áo, gần 3 tháng sau khi không đạt thỏa thuận về người di cư tại hội nghị thượng đỉnh EU ở thủ đô Bruxelles.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân dân.
thân ái chào tạm biệt